Mặc dù cơn bão số 8 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, nhưng không vì thế mà các cơ quan chức năng các tỉnh như Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Thuận, Ninh Thuận mất cảnh giác trước diễn biến khó lường này.
Các địa phương cũng đang lên các phương án sẵn sàng đối phó với áp thấp nhiệt đới.
Sáng ngày 18 tháng 11, lãnh đạo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh cho biết đã chỉ đạo các đơn vị và đài canh thông báo diễn biến vị trí hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới cho các chủ phương tiện, ngư dân biết để chủ động phòng tránh.
Đồng thời chỉ đạo các đơn vị giả soát, thống kê số lượng tàu thuyền, ngư dân đang hoạt động trên biển và đã vào bờ.
Phối hợp với chính quyền địa phương và ban quản lý các cảng bố trí khu neo đậu cho tàu thuyền vào tránh trú, bảo đảm an toàn.
Tính đến sáng cùng ngày, tổng số phương tiện của tỉnh đã vào bờ là 3.502 tàu.
Số phương tiện của tỉnh còn hoạt động trên biển là 2.475 tàu, chủ yếu tại vùng biển các tỉnh Cà Mau và Kiên Giang.
Không có phương tiện nào của tỉnh hoạt động trong vùng nguy hiểm của áp thấp nhiệt đới. Tổng số phương tiện của tỉnh khác neo đậu trên địa.
Tỉnh là 685 tàu. Hiện Bộ đội Biên phòng tỉnh đang tiếp tục chỉ đạo các đơn vị phối hợp với gia đình chủ tàu, địa phương và sử dụng đài canh.
Liên tục thông báo kêu gọi các tàu thuyền trên biển biết diễn biến hướng di chuyển của vùng áp thấp nhiệt đới để chủ động tránh, di chuyển ra khỏi vùng nguy hiểm.
Còn tại Bình Thuận, từ 20 h ngày 17 tháng 11, tỉnh Bình Thuận đã cấm tất cả tàu thuyền ra biển.
Đến sáng ngày 18 tháng 11, số tàu thuyền đang hoạt động trên biển là 1.524 trên 7.187 chiếc.
Các tàu thuyền hoạt động trên biển đã biết thông tin, diễn biến về áp thấp nhiệt đới và đang thực hiện di chuyển vào bờ trú tránh.
Tại tất cả các hồ chứa, đầu mối công trình thủy lợi, các đơn vị chức năng đã phân công lực lượng ứng trực 24 trên 24 tại các điểm sung yếu.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã chỉ đạo các địa phương giả soát, có biện pháp bảo đảm an toàn cho người dân, khách du lịch.
Tại các khu vực ven biển, khu du lịch, đồng thời chuẩn bị sẵn sàng các phương tiện, vật tư, lực lượng hỗ trợ các địa phương sơ tán nhân dân, cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Trong hai ngày 17 và 18 tháng 11, khu vực tỉnh Ninh Thuận chịu ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường với gió mùa đông bắc.
Nên toàn tỉnh có mưa rào rải rác và có nơi có rông, gió giật cấp 7, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động mạnh.
Toàn tỉnh có 2.560 tàu đang hoạt động trên biển.
Đến sáng ngày 18 tháng 11, có 2.090 tàu trong tỉnh cùng với 142 tàu của ngư dân các tỉnh lân cận đã neo đậu an toàn.
Tại các cảng cá Đông Hải, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, Cà Ná, huyện Thuận Nam, Khánh Hội, Thanh Hải, huyện Ninh Hải.